Vấn đề Ukraine gia nhập tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO là một trong những chủ đề được thảo luận tại Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng NATO đang diễn ra tại Bỉ.
Tuy nhiên, hầu hết các quốc gia đều nhận định khả năng này không thể xảy ra nếu xung đột còn tiếp diễn tại Ukraine.
Phát biểu bên lề hội nghị thì Bộ trưởng Quốc phòng Đức cũng nhấn mạnh điều này.
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius, việc kết nạp một quốc gia đang có chiến tranh là điều không thể.
Còn nếu xảy ra, NATO sẽ ngay lập tức trở thành một bên tham chiến.
Đó không phải là điều mà NATO mong muốn.
Bộ trưởng Pistorius nhấn mạnh đã có những thông báo ở NATO rằng trong tương lai.
Ukraine sẽ trở thành thành viên của khối NATO sẽ quyết định được điều đó vào thời điểm phù hợp.
Ông Pistorius cũng cho hay hiện tại Kiev cần tập trung vào việc đảm bảo có thể giành chiến thắng trong cuộc xung đột hiện nay.